Chuyển sang tin tức về diễn biến dịch bệnh COVID-19 tại các tỉnh thành khác trên cả nước.
Tính đến ngày 8 tháng 3, Đồng Nai ghi nhận 184 ca mắc mới, số tăng khá ít so với nhiều tỉnh thành khác tại Việt Nam.
Tuy nhiên, Trung tâm Chỉ huy điều hành phòng chống dịch COVID Đồng Nai mới đây cho biết.
Trong tuần từ ngày 28 tháng 2 đến ngày 6 tháng 3, số ca nhiễm tại tỉnh tăng cao hơn tuần trước đó.
Với số ca mắc chủ yếu là giáo viên và học sinh.
Theo báo cáo Trung tâm Chỉ huy điều hành phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Đồng Nai.
Trong tuần qua, số ca nhiễm mới tại Đồng Nai tiếp tục có xu hướng tăng mạnh so với tuần trước đó, tăng hơn 150.
Trung bình mỗi ngày ghi nhận 3.261 ca, chủ yếu từ giáo viên học sinh đi học trực tiếp tại các trường học trên địa bàn tỉnh.
Lũy kế từ ngày 14 tháng 2 bắt đầu thực hiện dạy học trực tiếp đến nay đã ghi nhận 24.843 ca nhiễm tại các trường học.
Cụ thể, từ ngày 28 tháng 2 đến ngày 6 tháng 3, số học sinh nhiễm mới trên địa bàn tỉnh là 12.488 ca, số giáo viên nhiễm là 1.674 ca.
Tính đến ngày 7 tháng 3, toàn tỉnh đã ghi nhận 339.869 ca nhiễm, trong đó có hơn
Trường hợp đã được điều trị khỏi bệnh.
Tỷ lệ gần 92%. Tổng số ca tử vong là 1.845 ca, tỷ lệ 0,.
Hiện còn hơn 660 bệnh nhân COVID-19 có triệu chứng trung bình, nặng đang được điều trị tại tầng 2, tầng 3, mô hình điều trị tháp 3 tầng.
Và hơn 25 f không triệu chứng, triệu chứng nhẹ điều trị tại nhà.
Riêng trong ngày 8 tháng 3, tỉnh Đồng Nai đã ghi nhận thêm 184 ca mắc mới.
Hiện nay tỉnh Đồng Nai đã triển khai 35 đợt tiêm vaccine phòng COVID-19 với tổng số.
Đã được tiêm, tỷ lệ tiêm vaccine mũi 1 cho người từ 12 tuổi trở lên đạt 104,39%, tỷ lệ tiêm mũi 2 đạt 100,67%, tỷ lệ tiêm mũi 3 đạt gần 42.
Về công tác cách ly, giám sát, duy trì hoạt động 18 khu cách ly với tổng số 3.165 giường.
Tại các địa phương phục vụ người dân không đủ điều kiện thực hiện cách ly tại nhà.
Trung tâm Chỉ huy điều hành phòng chống dịch COVID-19 tỉnh cho biết.
Mặc dù tình hình dịch Covid-19 hiện nay tuy đã được kiểm soát, nhưng vẫn có khả năng diễn biến phức tạp nếu chủ quan lơ là, mất cảnh giác.
Đặc biệt là nguy cơ dịch bùng phát mạnh trở lại trong thời gian tới do biến chủng Omicron đã xâm nhập và lưu hành trên địa bàn tỉnh.